Tại Hà Nội, kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống, Ban Kinh tế Trung ương đã long trọng tổ chức chương trình gặp mặt Ban Kinh tế Trung ương 70 năm với sự nghiệp đổi mới và phát triển kinh tế Đảng.
Tham dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng và đại diện lãnh đạo một số ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những đóng góp to lớn, liên tục của Ban Kinh tế Trung ương và các thế hệ cán bộ trong 70 năm qua và khẳng định.
Bảy mươi năm đi lên cùng đất nước, Ban Kinh tế Trung ương đã tham mưu cho Đảng đề ra các chủ trương, đường lối phát triển kinh tế, xã hội một cách kịp thời, phù hợp với hoàn cảnh thực tế.
Trong đó có những chủ trương, đường lối tạo ra những bước ngoặt có tính đột phá về phát triển kinh tế, xã hội, quyết định sự thành công của cách mạng Việt Nam.
Kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống là dịp để cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức Ban Kinh tế Trung ương ôn lại và tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của ban để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà Đảng và nhân dân giao phó.